Câu chuyện hồ thủy điện xả nước gây ngập lụt hạ du đã không còn mới bởi đã diễn ra quá nhiều lần.
Tuy nhiên, việc thủy điện Hố Hô xả lũ vào đúng thời điểm mưa lớn khiến cho tình trạng ngập lụt ở Hà Tĩnh trở nên nghiêm trọng hơn.
Thì đã khiến cho rất nhiều người không khỏi bức xúc về loại hình thủy điện nhỏ này.
Đặc biệt là khi kết quả kiểm tra của Bộ Công Thương khẳng định việc xả lũ của Hố Hô là phù hợp với quy trình vận hành hồ chứa.
Cách đây hơn nửa tháng, vào khoảng thời gian từ 17 h 30 ngày 14 tháng 10 đến 2 h ngày 15 tháng 10.
Thủy điện Hố Hô nằm trên địa bàn huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đã bất ngờ xả lũ.
Khiến gia tăng lưu lượng nước đổ xuống hạ du, trung bình khoảng 192 mét khối trên giây.
Việc xả lũ của thủy điện Hố Hô đúng vào thời điểm trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đang có mưa lớn.
Làm cho nước lũ dâng nhanh, khiến cho người dân trở tay không kịp.
Trên 24.000 ngôi nhà của người dân tại huyện Hương Khê đã ngập sâu trong nước.
Lụt lên nhanh, lại xả lũ thủy điện xả lũ vào ban đêm, rồi lại khi mưa lụt đến thì lại cắt điện. Thành thế trong cái công tác phòng chống tìm kiếm cứu hộ cứu nạn cũng như là công tác di dời tài sản của nhân dân là hết sức khó khăn. Do lũ lụt rồi do đập Hố Hô rồi là xả gấp quá rồi cho nên là nó cuốn trôi hết mà giờ không còn một cây nào nữa. Tuy nhiên, theo báo cáo của Bộ Công Thương về kết quả kiểm tra hồ thủy điện Hố Hô.
Trình Thủ tướng Chính phủ ngày 1 tháng 11 lại khẳng định.
Việc xả lũ của thủy điện Hố Hô trong tình huống khẩn cấp là phù hợp với quy trình vận hành hồ chứa.
Để tránh nguy cơ xảy ra sự cố lớn hơn cho vùng hạ du.
Điều này đã đặt ra những câu hỏi về quy trình vận hành hồ chứa mà Bộ Công Thương đưa ra.
Đối với loại hình thủy điện nhỏ này.
Quy trình điều tiết của hồ chứa thủy điện nó hơi đặc biệt khác với hồ chứa thủy lợi.
Bởi vì ngay từ mục tiêu xây dựng thủy điện, chúng ta cũng có một cái sai lầm.
Tức là theo những cái quy trình, quy chuẩn của thủy lợi về hồ chứa là phải sử dụng tổng hợp.
Tức là nguồn nước trong hồ chứa là nguồn nước cho cả cộng đồng ở hạ lưu.
Nhưng khi làm thủy điện thì chúng ta sơ hở.
Chúng ta đặt nhiệm vụ hồ chứa thủy điện chỉ tích nước để phát điện.
Vậy thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là lũ có lớn mấy nhưng tôi chỉ tích chừng này tôi phát thôi, còn bao nhiêu tôi xả.
Thì còn cái lúc mà đang khô hạn nhưng tôi cần tích nước tôi lại phải tích.
Đấy là cái sâu xa nhất từ quy trình điều tiết nước trong hồ chứa của thủy điện.
Tức là thủy điện không có một cái dung tích người ta gọi là cái dung tích phòng lũ như của thủy lợi.
Hố Hô chỉ là một trong số rất nhiều.
Những sự cố thủy điện nhỏ gây thiệt hại cho hạ du thời gian qua.
Thực tế đã có những cảnh báo, những sự cố vỡ đập xảy ra.
Nhưng nhiều chủ công trình thủy điện nhỏ vẫn còn chủ quan.
Thực hiện các quy định về đảm bảo an toàn cho hồ đập còn hình thức chiếu lệ.
Theo thống kê, hiện cả nước có 284 công trình thủy điện đang vận hành phát điện.
Bốn dự án đang thi công xây dựng, dự kiến từ nay đến năm 2017 sẽ vận hành phát điện.
Bên cạnh đó còn có 250 dự án.
Đang nghiên cứu đầu tư và 78 dự án chưa nghiên cứu đầu tư, chưa có nhà đầu tư đăng ký.
Riêng tại Tây Nguyên, đến năm 2015 đã có 190 công trình thủy điện lớn nhỏ.
Hiện nay việc quy hoạch thủy điện nhỏ chủ yếu nằm trên các sông.
Suối nhánh với độ dốc lớn, lòng dẫn hẹp.
Nên phần chính là để khai thác lưu lượng và trên cao địa hình tự nhiên.
Không xây dựng được đập cao, hồ chứa lớn.
Do đó hầu hết các dự án chỉ có nhiệm vụ phát điện.
Không có chức năng điều tiết lũ.
Điều phối nước khi hạn hán.
Từ vấn đề trên có thể khẳng định sự mất an toàn của loại hình thủy điện này.
Và cần có những giải pháp cụ thể của cơ quan chức năng.
Để việc phát triển thủy điện phải gắn liền với sự ổn định đời sống của người dân ở vùng hạ du.